Tại tỉnh Thanh Hóa, công tác chuẩn bị tiếp nhận 394 công dân từ Trung Quốc trở về địa bàn tỉnh Thanh Hóa để cách ly.
Theo dõi trong vòng 14 ngày đã được tổ chức triển khai đúng quy định và hướng dẫn của ngành y tế.
Khu vực cách ly là trung tâm giáo dục quốc phòng của trường Đại học Hồng Đức, có sức chứa gần 500 người.
Ở xa trung tâm thành phố, khuôn viên thoáng mát, bảo đảm đầy đủ cơ sở vật chất sinh hoạt như là giường, đệm, nhà ăn, khu vệ sinh khép kín.